Tại Quảng Bình, Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông Quảng Bình đã tổ chức họp báo thông tin về vụ việc một sản phụ tử vong tại bệnh viện sáng ngày 17 tháng 12.
Sản phụ Lê Thị Nga, 34 tuổi, vào viện sáng ngày 15 tháng 12 để sinh con thứ ba.
Trong quá trình chờ sinh, đến 15 giờ cùng ngày, bệnh nhân diễn biến nặng, nghi ngờ bị vỡ tử cung nên kíp trực đã hội chẩn và tiến hành phẫu thuật cấp cứu.
Sau mổ, bệnh nhân được chuyển về khoa hồi sức tích cực, chống độc điều trị nhưng trong tình trạng hôn mê, rối loạn máu. Sản phụ tử vong vào lúc 5 giờ sáng ngày 17 tháng 12.
Bệnh viện báo cáo sự việc với Bộ Y tế chỉ đạo thành lập hội đồng chuyên môn để xem xét và sớm có kết luận nguyên nhân tử vong của sản phụ. Kíp trực đã bị tạm đình chỉ công tác để xem xét trách nhiệm.